Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, trong ngày hôm nay các nhiễu động gió đông vẫn duy trì.
Thậm chí vừa lấn sâu hơn vào bên trong, lại vừa mở rộng lên phía bắc.
Vì thế trong chiều và đêm nay, vùng mưa ở miền Trung sẽ mở rộng sang cả khu vực Quảng Bình.
Và phần phía nam của tỉnh Hà Tĩnh.
Trong đó các tỉnh từ Quảng Trị trở vào đến Ninh Thuận sẽ là những nơi có mưa vừa đến mưa to.
Với lượng mưa có thể lên đến là 30 năm mươi mm.
Thậm chí sang ngày mai 27 tháng 12 sẽ có một đợt gió mùa đông bắc mạnh sẽ tràn xuống.
Gây mưa rào và rông diện rộng cho cả miền Trung.
Kéo dài chuỗi ngày mưa vừa mưa to đến tận đầu tháng 1 năm 2020.
Nên nguy cơ cao trong những ngày tới ở Trung Bộ sẽ có thể xuất hiện lũ muộn.
Có thể gây trượt lở đất.
Do mưa có xu hướng mở rộng lên phía bắc, vì thế nền nhiệt ngày hôm nay ở hầu khắp miền Trung sẽ không cao.
Khu vực từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Ngãi sẽ duy trì mức nhiệt là 26 28 độ.
Còn ở các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận.
Nhiệt độ cũng chỉ nhành hơn một chút là từ 29 cho đến 31 độ.
Nhiễu động gió đông lấn mạnh về phía tây cũng tác động đến thời tiết của khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Khiến hai khu vực này trong chiều tối và đêm nay sẽ có mưa rào và rông.
Riêng ở khu vực Nam Bộ còn chịu ảnh hưởng thêm của rãnh thấp phía Nam.
Nên mưa rông có thể xuất hiện ở nhiều nơi, thậm chí ở các tỉnh của miền Đông Nam Bộ.
Như Bình Phước, Tây Ninh, Đồng Nai hay là cả khu vực của thành phố Hồ Chí Minh.
Còn có khả năng xảy ra mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Nên cần đề phòng hiện tượng lốc xoáy và gió giật.
Nền nhiệt ngày ở Nam Bộ và Tây Nguyên vì thế cũng có xu hướng giảm dần.
Cao nhất trong ngày hôm nay sẽ là 27 29 độ ở khu vực Tây Nguyên.
Và Nam Bộ duy trì mức nhiệt là 30 cho tới ba mươi.
Ngược trở ra với các tỉnh thành phía Bắc, dự báo trong ngày hôm nay Bắc Bộ sẽ chịu tác động.
Của khối không khí lạnh suy yếu nên trời sẽ nhiều mây vào buổi sáng.
Đến trưa vào chiều mây giảm, trời chuyển nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Bắc Bộ sẽ giao động trong khoảng là từ 26 cho tới 27 độ.
Riêng đối với hai tỉnh Lai Châu và Điện Biên, nắng sớm hơn.
Nên nhiệt độ cao là từ 28 cho tới 30 độ.
Tuy nhiên sang đến ngày mai khi mà gió mùa đông bắc tràn về, nhiệt độ tại Bắc Bộ sẽ giảm dần.
Và nhiều khả năng từ ngày 28 tháng mười hai trở đi, Hà Nội và các tỉnh miền Bắc sẽ xảy ra rét đậm.
Rét hại trên diện rộng.
Chuyển sang thông tin thời tiết biển, ở phía bắc của Vịnh Bắc Bộ ngày hôm nay.
Vẫn duy trì gió đông bắc mạnh cấp 4.
Khu vực phía bắc của Biển Đông bao gồm vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa.
Gió đông bắc cũng giảm dần xuống còn cấp 4, cấp năm.
Mưa rông vài nơi và biển lặng.
Trong khi đó, khu vực huyện đảo Trường Sa chịu ảnh hưởng của nhiễu động gió đông.
Nên có mưa rông nhiều nơi làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 10 km.
Duy trì nguy cơ về các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.